Tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh để đưa người xuất cảnh sang Hàn Quốc theo diện du lịch rồi tìm cách trốn ở lại lao động bất hợp pháp. Tuy nhiên, nhiều cá nhân đã nộp tiền chi phí, đến nay chưa xuất cảnh sang Hàn Quốc và chưa nhận lại được tiền đã đặt cọc. Cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ vụ án. Công an thị xã Việt Yên, tỉnh Bắc Giang vừa bắt giữ đối tượng Lê Văn Lập, trú tại phường Tự Lạn, thị xã Việt Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lập đã có hành vi dán đè mã QR của mình lên mã QR thanh toán của các cửa hàng tạp hóa, quán thịt lợn và photo trên địa bàn thị xã Việt Yên với mục đích chiếm đoạt số tiền của người mua.
Khi người mua hàng dùng điện thoại vào app chuyển tiền quét mã QR để giao dịch, chuyển khoản ngân hàng thì sẽ chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng Lập.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã khai nhận bằng thủ đoạn này từ ngày 15 tháng 1 đến nay, đối tượng đã chiếm đoạt được tổng số tiền hơn 23,7 triệu đồng.
Gây rối trật tự công cộng, 6 đối tượng sinh sống trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã bị công an thành phố Hạ Long tạm giữ hình sự để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cụ thể, vào khoảng gần 2 giờ sáng ngày 12 tháng 5, nhóm đối tượng do Đỗ Tùng Dương cầm đầu đi trên khoảng 10 xe mô tô mang theo dao phóng lợn, kiếm tự chế và vỏ chai bia.
Để gây dối trật tự công cộng.
Khi cả nhóm tới đoạn đường Hạ Long thuộc tổ 2 khu 2 phường Bãi Cháy thì gặp nam thanh niên trú tại phường Bãi Cháy điều khiển xe mô tô vượt lên phía trước đánh võng lạng lách.
Cả nhóm áp sát xe dùng dao phóng lợn đâm nạn nhân bị thương.
Đêm 8 tháng 5, rạng sáng ngày 9 tháng 5, nhóm đối tượng này cũng mang theo kiếm và chai thủy tinh, điều khiển xe mô tô phóng nhanh, lạng lách đánh võng trên đường, ném chai thủy tinh xuống đường, tuy nhiên không gây thương tích cho người khác.
Đi trộm cắp để lấy tiền mua súng nhằm trộm cắp hoặc cướp ngân hàng, hai thanh thiếu niên cùng trú tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng phát hiện, ngăn chặn kịp thời khi chuẩn bị tẩu tán số tài sản trộm được.
Hai đối tượng này gồm Nguyễn Đức Mẫn và Trương Dũ Nhật Huy đã đột nhập căn nhà trên đường Nại Nam thuộc phường Hòa Cường Bắc lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Chỉ sau vài giờ vào cuộc, Công an quận Hải Châu đã xác định được nghi phạm là Mẫn và Huy đang lẩn trốn tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam nên tổ chức bắt khẩn cấp.
Thu giữ vật chứng là 5 máy tính xách tay, một máy ảnh và một ống kính máy ảnh với tổng giá trị tài sản là khoảng 128 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trương Dũ Nhật Huy để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an tỉnh Gia Lai vừa thông tin việc một thanh niên ở xã Iagre, huyện Đức Cơ bị mời lên làm việc vì đăng tải thông tin sai sự thật về lực lượng cảnh sát giao thông trên TikTok cá nhân.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ phát hiện tài khoản TikTok có tên là FB Chi Anh đăng tải hai video kèm nội dung có dấu hiệu sai sự thật, tiêu cực liên quan đến hoạt động tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông của Công an huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Bài đăng này đã thu hút hàng trăm nghìn lượt xem và bình luận tiêu cực về hoạt động của lực lượng cảnh sát giao thông, gây ảnh hưởng xấu đến hình ảnh của lực lượng công an cũng như tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, người này xác nhận đoạn video không phải do mình tự quay mà được một người bạn gửi và đăng tải với mục đích là câu like, câu view.
Người này đã thừa nhận hành vi vi phạm và cam kết gỡ bỏ video.
Công an tỉnh Gia Lai xác định hành vi của thanh niên này đã vi phạm về cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan chức năng đã nghiên cứu chứng minh rõ ràng lâu nay đó là các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn do ăn hoa quả thì không thể bị phát hiện khi kiểm tra qua máy đo chuyên dụng.
Thế nhưng hiện nay khi bị lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện, nhiều người vẫn dùng hoa quả.
Làm lý do bao biện cho hành vi vi phạm của mình.
Một trường hợp lái xe vi phạm bị tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 7, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội phát hiện khi thực hiện kiểm tra vi phạm về nồng độ cồn trên đường Chu Văn An, quận Hà Đông.
Dù vi phạm đã được phát hiện bằng máy đo nồng độ cồn, thế nhưng người vi phạm này vẫn khẳng định là do mình thích ăn mận nên mới thế.
Sáng nay là em ăn nhiều mận thôi.
Bảo thế gì nữa? Mình có biết là mình ăn được.
Bao nhiêu quả hay như nào anh?
Chắc phải nửa cân.
Ăn nửa cân mận đấy ạ.
Với lý do trên, tổ công tác đã giải thích cho lái xe ngồi nghỉ và uống nước, sau đó mới thổi lại, nhưng vẫn phát hiện có vi phạm nồng độ cồn.
Sau khi kiểm tra thì người vi phạm có đưa ra lý do là người ta ăn nhiều mận nên là có nồng độ cồn trong hơi thở.
Thì tổ công tác cũng đã giải thích cho người vi phạm biết là việc ăn trái cây có thể sinh ra cồn ngay tại tức khắc khi đó.
Sau khi ăn, nhưng mà sau khi khoảng 5 đến 7 phút, tổ công tác đã mời người vi phạm sử dụng nước lọc đóng chai nguyên để mà người vi phạm súc miệng kỹ và cho nghỉ thêm 1-2 phút nữa.
Tổng thời gian khoảng sau 10 phút từ lần thử trước đến lần thử sau. Lần thử sau chúng tôi tiếp tục kiểm tra lại và người vi phạm vẫn có nồng độ cồn trong hơi thở.
Thì cái việc người ta đưa ra lý do là đó sử dụng hoa quả phát sinh gây ra cồn, như vậy là không thể chấp nhận được.
Và chúng tôi cương quyết xử lý.
Qua việc tăng cường xử lý kiên quyết các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, dù có bất kỳ lý do nào để bào chữa cho vi phạm.
Chỉ trong quý 1 năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã xử lý hơn 275.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Đặc biệt qua việc xử lý nghiêm cũng đã đạt được những tín hiệu tích cực, tạo tính răn đe, người dân dần nâng cao ý thức.
Không sử dụng rượu bia khi lái xe và loại bỏ dần những ẩn họa bên tay lái.
Qua những cái giải pháp đồng bộ của các cơ quan chức năng thì chúng tôi muốn tất cả những người tham gia giao thông phải hình thành cái thói quen.
Tức là đã uống rượu bia thì không lái xe, để kéo giảm tất cả những cái nỗi đau do tai nạn giao thông, do cái vi phạm nồng độ cồn gây ra.
Việc lực lượng cảnh sát giao thông xử lý triệt để các vi phạm về nồng độ cồn đang tạo những chuyển biến trong nhận thức.
Đối với người dân khi tham gia giao thông.
Chính vì thế, hơn lúc nào hết.
Mỗi người dân cần tuân thủ và chấp hành nghiêm các quy định khi tham gia giao thông.
Không sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện để đảm bảo an toàn cho chính bản thân mình và mọi người.
Thông tin liên quan đến vụ khai thác khoáng sản trái phép tại huyện Hàm Tân do đối tượng Nguyễn Hữu Chính cầm đầu.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận đã khởi tố bắt tạm giam Phan Đình Trọng Huy, Lê Hoàng Khôi.
Nguyễn Thành Công và Nguyễn Văn Trung để điều tra về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Từ tháng 8 năm ngoái cho đến nay, Chính cùng với các đồng phạm đã khai thác trái phép trên 25.000 mét khối cát.
Đưa về bãi tập kết ở xã Sơn Mỹ, sau đó dùng xe tải ben vận chuyển đến xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiêu thụ.
Quá trình điều tra xác định bốn đối tượng Trung, Khôi, Công và Huy có vai trò đồng phạm giúp sức tích cực cho Chính.
Trong việc cảnh giới khai thác cát và vận chuyển cát đi tiêu thụ.
Khám xét nơi ở của Trung và Huy, cơ quan chức năng thu giữ hai phương tiện cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trước đó, Chính đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân khởi tố và bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về sử dụng đất đai.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 03 ngày 5 tháng 12 năm 2018.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Tráng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Thành Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Còn về tội trốn khỏi nơi giam giữ hoặc trốn khi đang bị dẫn giải, đang bị xét xử.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 37 ngày 7 tháng 11 năm 2000.
Đối với đối tượng Mã Thanh Phương, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Bên cạnh đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa còn ra quyết định truy nã số 10 ngày 14 tháng 3 năm 2000.
Đối với đối tượng Lê Văn Sơn, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Trung, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Phạm Văn Tuân sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Ân Phú, xã Thăng Long, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã số 06 ngày 28 tháng 7 năm 2020 của Công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị.
Nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.